Bắt đầu từ 6 giờ ngày hôm nay thì tỉnh Bắc Giang đã gỡ bỏ giãn cách xã hội đối với toàn bộ thành phố Bắc Giang.
Việc gỡ bỏ được giao cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Bắc Giang và các sở ban ngành của tỉnh Bắc Giang thực hiện.
Trước đó vào ngày 19 tháng 5, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang quyết định áp dụng biện pháp cách ly xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với một số khu dân cư của thành phố Bắc Giang và thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 đối với toàn thành phố.
Như vậy đến nay tỉnh Bắc Giang chỉ còn thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị 16 đối với huyện Việt Yên và một số xã của huyện Lục Ngạn.
Còn các khu vực khác thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 hoặc chuyển sang trạng thái bình thường mới.